Những năm qua, đồng bào Cơ Tu ở huyện Tây Giang, tỉnh Quảng Nam đã đồng lòng góp công góp của thực hiện cuộc di dân lịch sử cho chính mình.
Ở nơi gặp nhiều khó khăn nhất về mặt bằng tái định cư, nhưng với sự đồng thuận của người dân cùng chủ trương đúng đắn của chính quyền các cấp.
Đã giúp cho cuộc di dân ấy thành công ngoài mong đợi và trở thành một điểm sáng về sắp xếp dân cư của tỉnh Quảng Nam.
Năm 2008, già làng A Lăng Đức cùng với hơn 40 hộ dân của thôn A Tinh đã rời làng cũ về đây xây dựng cuộc sống mới.
Việc rời bỏ vườn tược, ruộng nương đã gắn bó hàng chục năm nay đối với người dân không phải dễ.
Tuy nhiên, họ nhìn thấy khi đến nơi ở mới không chỉ gần được giao thông mà tránh được nguy cơ sạt lở núi.
Trước đây chưa có mặt bằng nên cực kỳ khó khăn.
Khi mà có mặt bằng, được sự quan tâm giúp đỡ của chính quyền.
Địa phương nên gia đình có một chút thu nhập và thuận lợi hơn trong sinh hoạt hàng ngày.
Bên cạnh đó cũng kính mong chính quyền địa phương có cố gắng tạo điều kiện hơn nữa cho bà con.
Gari là xã vùng biên nhưng lại là địa phương đầu tiên thực hiện và hoàn thành việc sắp xếp dân cư của huyện Tây Giang.
Đến nay, huyện Tây Giang đã sắp xếp được 95 điểm dân cư theo quy hoạch nông thôn mới.
Vừa góp phần bảo đảm môi trường, quốc phòng an ninh khu vực biên giới.
Vừa tạo thuận lợi cho xây dựng các hạ tầng giao thông, điện, nước sinh hoạt và các thiết chế về văn hóa.
Phấn đấu đến năm 2020 thì ở trên địa bàn huyện 100% các khu dân cư được quy hoạch sắp xếp ổn định.
Và đây là một trong những nhiệm vụ trọng tâm hàng đầu của huyện đặt ra trong giai đoạn đến năm 2000.
Đây là bước đột phá trong xây dựng nông thôn mới ở miền núi Tây Giang.
Nhưng hiện nay, hầu hết các khu dân cư mới.
Đều gặp một tình trạng chung là thiếu quỹ đất để xây dựng mới nhà ở và chưa có hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Do đó, huyện Tây Giang cần sớm khảo sát, mở rộng mặt bằng để bố trí đất ở cho người dân.
Đồng thời cần huy động nguồn lực để hoàn thiện hệ thống kết cấu hạ tầng.
Tạo thuận lợi cho người dân trong sản xuất và sinh hoạt. Hết cửa rồi, má thôi.